Còn liên quan đến tội phạm ma túy tại tỉnh Thanh Hóa, 8 đối tượng đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke vừa bị công an thị xã Nghi Sơn bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một gói ma túy tổng hợp dạng đá cùng nhiều công cụ, đồ vật, tài sản có liên quan.
Qua test nhanh, 7 trong số 8 đối tượng đã dương tính với các chất ma túy.
Đối tượng đứng ra tổ chức sử dụng ma túy là Ninh Văn Văn, chú tỉnh Nam Định, đang làm công nhân tại một nhà máy ở khu kinh tế Nghi Sơn.
Đối tượng đã rủ Nguyễn Xuân Biên, Nguyễn Đức Nông chung tiền đi mua ma túy đá về và thuê phòng hát để cùng nhau tổ chức sử dụng.